Tây Nam và mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km. Khoảng tối và đêm nay sẽ đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ninh đến Nam Định với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới. Đến 10 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên đất liền các tỉnh đồng bằng và Trung du Bắc Bộ. Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Ở vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Có gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển các tỉnh Quảng Ninh đến Hải Phòng đề phòng nước dâng do bão kết hợp với triều cường cao từ 4 đến 4,5 mét.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, thời tiết tại Bắc Bộ nhiều mây và có mưa nhiều.
Dự báo tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to trong ngày mùng 3 và ngày mùng 4.
Sao đến ngày mùng 5 thì mưa sẽ giảm.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong chiều tối và đêm nay, sang đến ngày mai thì mưa tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Nhiều nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to và rông mạnh.
Mưa với lượng lớn liên tục trong mấy ngày có thể làm tăng nguy cơ xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Ở các tỉnh vùng núi và Trung Du.
Cư dân tại các địa phương này cần đề cao cảnh giác.
Sang đến ngày mùng 5 thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Tuy nhiên trời vẫn nhiều mây và nhiệt độ trong 3 ngày tới phổ biến ở mức là 28 ba mươi độ.
Thời tiết mát mẻ.
Ngày mùng 5 thì nhiệt độ sẽ nhích nhẹ thêm một chút.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ đáng lưu ý nhất gồm các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Do chịu ảnh hưởng từ rìa phía nam của hoàn lưu cơn bão số 3.
Thời tiết sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to trong ngày mùng 3 và ngày mùng 4.
Sang đến ngày mùng 5 thì chủ yếu chỉ có mưa về đêm.
Ban ngày thì bắt đầu có nắng nhiều hơn.
Còn tại khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Chủ yếu có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này đạt ở ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận do ít chịu ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3.
Nên trong 3 ngày tới, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ban ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 32 đến 35 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngoài trời của người dân và du khách.
Đến với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Trong những ngày tới, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 31 độ.
Tiết trời khá dễ chịu.
Khu vực Nam Bộ nhiều mây, thời tiết có mưa trong ngày.
Tuy nhiên, mưa với lượng nhiều hơn tập trung vào lúc chiều tối và đêm nay.
Sang 3 ngày tới thì mưa có xu hướng giảm hơn.
Chủ yếu tập trung vào đêm với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 31 ba mươi bốn độ.
Thông tin thời tiết đã khép lại bản tin 113 online cập nhật chiều nay.
Những diễn biến mới nhất liên quan đến cơn bão số 3.
Và các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin sau.